Trong đêm nay, tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn chịu tác động của khối không khí lạnh đang di chuyển dần ra biển.
Kết hợp với nhiễu động gió đông nên duy trì mưa rải rác, tập trung ở vùng ven biển và đồng bằng.
Khu vực Trung Du và vùng núi chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt thấp nhất ở ngưỡng lạnh.
giao động từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Sang ngày mai mưa giảm nhanh, trời hứng nắng với mức nhiệt trong ngày giao động là từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tuy mưa có xu hướng giảm, nhưng riêng phần Nghệ An đến Quảng Trị có thể có mưa vừa đến mưa to.
với lượng mưa phổ biến là từ năm mươi đến một trăm năm mươi mm có nơi còn trên một trăm tám mươi mm
150 mm, có nơi còn trên 180 mm.
Nền nhiệt tại đây cũng ở ngưỡng lạnh khi cao nhất ngày mai giao động là từ 24 đến 27 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tại các vùng trũng thấp ven sông.
Phần còn lại, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối với mức nhiệt trong ngày mai giao động là từ 29.
thời tiết tại khu vực tây nguyên
Tại khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, do tác động của nhiễu động gió đông.
nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Vào thời điểm ban ngày trời có nắng yếu với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên.
Giao động là từ 26 đến 29 độ, còn Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào.
Từ trưa chiều mai mưa giảm nhanh, gió đông cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ là từ 19 đến.